Đối lập với những háo hức mong chờ của hàng triệu học sinh về một kỳ nghỉ hè thú vị và đầy ý nghĩa là những nỗi lo lắng và trăn trở đến mất ăn mất ngủ của nhiều bậc phụ huynh trong việc tìm nơi gửi trẻ.
Đây là thực trạng vốn tồn tại nhiều năm nay, nhất là đối với những bố mẹ có con học mầm non và tiểu học tại Hà Nội.
Vậy cho trẻ đi học hay để trẻ ở nhà, đưa trẻ đi du lịch hay chấp nhận để con phải làm bạn với TV, với trò chơi điện tử, đây vẫn là một nỗi lo chưa có lời giải đáp, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Con nghỉ hè nhưng bố mẹ vẫn phải đi làm, trường thì không mở khóa hè, loay hoay chưa biết gửi con ở đâu, hai vợ chồng chị Hằng bắt đầu thay nhau ở nhà trông con.
Trường của con tôi thì cũng có một số các hoạt động hè nhưng mà rất là ít, rất là ít thôi. Và thứ hai nữa là cũng vẫn phải đưa đón vào cái giờ hành chính. Cũng đã có những hôm tôi đã phải xin cơ quan cho nghỉ một hoặc là một vài buổi để ở nhà cùng với con. Mùa hè thì con rất là thích, muốn đi du lịch cùng bố mẹ.
Gia đình chị Ngọc, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, từ khi các con nghỉ hè đã nhờ được bà nội lên chăm để hai vợ chồng đi làm.
Nhưng vì bà có công việc riêng sắp tới phải về quê nên chị Ngọc cũng đang đau đầu tìm chỗ gửi con.
Thời gian tới thì mình cũng chưa biết phải làm thế nào, không có ai trông ấy.
Mình rất muốn cho các con đi học hè, tuy nhiên thì là các con này rất là muốn được chơi.
Bởi vì trong khoảng một năm học vừa rồi các con đã đi học rất là vất vả và rất là căng thẳng rồi.
Nhiều phụ huynh cũng chung tâm trạng như chị Ngọc, muốn con được nghỉ hè, kết hợp luyện thể thao và học tiếng Anh.
Thế nhưng lại không có người đưa đón con đến các trung tâm, còn tìm đến các khóa học kỹ năng sống cả ngày thì học phí khá cao.
Nhiều gia đình, nếu mà gia đình khó khăn là khó có thể cho con em mình tham gia được vì nguồn kinh phí hạn chế.
Trẻ em thì hiếu động, cứ nhốt con mãi ở trong nhà cũng không được.
Thế nhưng đến các khu vui chơi thì sự thực là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và các thị xã, thị trấn xung quanh của các tỉnh ấy, thì phải nói là rất thiếu khu vui chơi cho trẻ em.
Nhu cầu có nhưng nguồn cung chưa có nhiều.
Bởi vậy cứ đến hè, phụ huynh có con học cấp 1 lại gian nan với chuyện tìm chỗ gửi con.
Trong lúc phụ huynh đang loay hoay tìm chương trình hè phù hợp thì nhiều con trẻ vẫn làm bạn với TV.
Với các trò chơi game trên điện thoại.
Như thế này.